Ngày 2 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam hai người.
Liên quan đến vụ bán 43 hectare đất vàng tại tỉnh Bình Dương của Tổng công ty Sản xuất Xuất khẩu Bình Dương.
Hay còn gọi là công ty 3 tháng 2.
Một trong hai người bị bắt là Nguyễn Đại Dương, 56 tuổi, con rể ông Nguyễn Văn Minh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Sản xuất Xuất khẩu Bình Dương.
Hay còn gọi là công ty 3 tháng 2 đã bị khởi tố.
Người bị khởi tố còn lại là Nguyễn Quốc Hùng, 62 tuổi, giám đốc công ty cổ phần bất động sản Âu Lạc.
Quận 1 tp hcm, doanh nghiệp mua lại 43 hectare đất từ tổng công ty 3 tháng 2.
Hai bị can cùng bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các quyết định khởi tố bắt tạm giam đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Như vậy, liên quan đến khu đất vàng 43 hectare tại Bình Dương, đến nay công an đã khởi tố 12 bị can.
Gây thất thoát hơn 126 tỷ đồng.
Vụ án đã được đưa vào diện Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục làm việc với những người có liên quan.